Các sở ngành cấp tỉnh, các huyện, thị xã, thành phố đã có nhiều nỗ lực trong triển khai thực hiện.
Nhiều chủ trương, cơ chế chính sách mới của tỉnh được cụ thể hóa trong các đề án, quy hoạch, chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là cơ chế tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ doanh nghiệp, cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đã và đang tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức, cá nhân trong giao dịch, tạo tiền đề cho sự phát triển của các ngành nghề, lĩnh vực và cải thiện môi trường đầu tư.
Doanh nghiệp rất là hài lòng. Họ hài lòng là vì những cái lời gian, vì những lý do như sau.
Thứ nhất là giảm cái thời gian đi lại với các ngành, từ đó nó sẽ giảm cái phiền hà cho doanh nghiệp.
Và cái thời gian mà giải quyết hồ sơ cũng nhanh chóng hơn.
Và cái phục vụ của cái.
Hệ thống nhà nước đối với doanh nghiệp của người dân chuyên nghiệp và hiện đại hơn.
Tuy nhiên, công tác cải cách hành chính ở Long An hiện vẫn chưa đáp ứng yêu cầu phát triển.
Việc xây dựng và hoàn thiện cơ chế chính sách trên một số lĩnh vực chưa đầy đủ.
Thủ tục hành chính còn quá nhiều, giải quyết công việc hành chính ở một số lĩnh vực như đất đai, đầu tư dự án, đăng ký và cấp phép kinh doanh.
Ứng dụng công nghệ thông tin và áp dụng hệ thống quản lý chất lượng trong các cơ quan hành chính chưa chặt chẽ.
Cũng còn xảy ra tình trạng.
Hồ sơ trễ hạn thì ở trung tâm cũng đã phối hợp với các sở ngành để rà soát, để tìm cái giải pháp để khắc phục cái tình trạng trễ hạn này.
Để làm sao để đảm bảo cho cái người dân, cho cá nhân và tổ chức.
Để khắc phục, trong thời gian tới, tỉnh Long An tập trung cho công tác cải cách hành chính bằng các việc làm cụ thể.
Như nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính theo mục tiêu 3 giảm: giảm thủ tục, giảm thời gian và giảm chi phí.
Tổ chức cuộc thi sáng kiến cải cách thủ tục hành chính nhằm nâng cao nhận.
Thức của cán bộ, công chức, viên chức, từ đó tìm ra các sáng kiến, ý tưởng, giải pháp cải cách thủ tục hành chính thiết thực, hiệu quả.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, giúp cắt giảm gánh nặng và chi phí tuân thủ thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân.
Góp phần vào việc thực hiện thành công các chỉ tiêu nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần.